Thưa quý vị, sáng nay Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Dự ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc tại giáo xứ Xuân Thủy, xã Hải Xuân, huyện Hải Hậu, tỉnh Nam Định.
Nam Định là tỉnh có phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc phát triển sâu rộng.
Tạo khí thế thi đua sôi nổi, góp phần phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Đặc biệt, với đặc thù 96% đồng bào theo đạo Công giáo, cấp ủy chính quyền xã Hải Xuân, huyện Hải Hậu.
Đã quan tâm chỉ đạo, làm tốt công tác xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Qua đó đã huy động được đông đảo các chức sắc tín đồ tôn giáo trên địa bàn.
Tích cực tham gia phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, giữ gìn tốt khối đại đoàn kết dân tộc.
Tình hình an ninh trật tự trên địa bàn xã luôn được bảo đảm, không để hình thành tụ điểm phức tạp về hình sự ma túy.
Công tác quản lý nhà nước được đẩy mạnh, đến nay 100% công dân trong độ tuổi được cấp căn cước công dân.
Gần 70% người dân cài đặt định danh điện tử VNEID.
Phát biểu tại ngày hội, Thượng tướng Lương Tam Quang chúc mừng cán bộ và nhân dân xã Hải Xuân đã đồng sức đồng lòng.
Thực hiện hiệu quả các nhiệm vụ chính trị, bảo đảm an ninh quốc phòng, phát triển kinh tế văn hóa xã hội, xây dựng nông thôn mới.
Thứ trưởng Lương Tam Quang khẳng định những kết quả đó là những minh chứng cụ thể sinh động cho sự đồng sức đồng lòng của nhân dân.
Cùng tham gia với cấp ủy Đảng, chính quyền, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc và các đoàn thể trong việc thực hiện hiệu quả các.
Văn hóa xã hội của địa phương, góp phần xây dựng huyện Hải Hậu giữ vững 44 năm văn hóa điển hình cấp huyện toàn quốc.
Tin tưởng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc tỉnh Nam Định nói chung và của huyện Hải Hậu, xã Hải Xuân nói riêng.
Sẽ ngày càng phát triển, trở thành ngày hội của toàn dân để bảo vệ an ninh Tổ quốc, bảo vệ bình yên cuộc sống.
Là trách nhiệm của cả hệ thống chính trị, trách nhiệm, nghĩa vụ.
Là tình cảm của mỗi người dân.
Nhân dịp này, đồng chí Thứ trưởng Lương Tam Quang và Bí thư Tỉnh ủy Nam Định Phạm Gia Túc đã trao tặng những lãng hoa tươi thắm.
Cùng những phần quà ý nghĩa cho nhân dân, cán bộ xã Hải Xuân và giáo xứ Xuân Thủy tặng kỷ niệm chương vì sự nghiệp bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Bằng khen của Bộ Công an cho 3 cá nhân, tặng quà cho các gia đình chính sách, mẹ Việt Nam anh hùng, các em học sinh nghèo nỗ lực vươn lên trong cuộc sống.

Phòng chống ma túy của ASEAN. Đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam do Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn và có bài phát biểu quan trọng tại hội nghị. Phát biểu tại lễ khai mạc hội nghị, Bộ trưởng Công an Lào Vi Lay Lạ Khăm Phong cho biết tình hình tội phạm ma túy đang lan rộng tới mọi ngóc ngách trên thế giới.
Làm gia tăng mức độ nguy hiểm gắn liền với tội phạm khủng bố, tội phạm xuyên quốc gia, rửa tiền và tội phạm có vũ trang và có xu hướng gia tăng theo từng năm.
Trở thành mối đe dọa đối với sự phát triển kinh tế xã hội cũng như sự ổn định về mặt chính trị và an ninh của cộng đồng ASEAN và các nước trên thế giới. Theo Đại tướng.
Lay Lạ Kham Phong, ASEAN cần tiếp tục nâng cao vai trò trung tâm của khối trong các diễn đàn khu vực và cơ chế hợp tác nhằm giải quyết những thách thức về ma túy một cách hiệu quả.
Đảm bảo lợi ích chung của ASEAN để giải quyết vấn đề ma túy một cách đồng bộ và toàn diện.
Tội phạm và tệ nạn ma túy đang là thách thức nghiêm trọng tinh thần thượng tôn pháp luật và sự phát triển bền vững của mỗi quốc gia.
Tiếp tục là mối nguy hại cho cộng đồng và ảnh hưởng tới sức khỏe của người dân trên toàn thế giới.
Đe dọa đến an ninh chính trị, kinh tế xã hội của cộng đồng chung ASEAN.
Phát biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc nhấn mạnh, để đấu tranh có hiệu quả với hiểm họa ma túy.
Chính phủ Việt Nam luôn tập trung chỉ đạo quyết liệt các cấp, các ngành, triển khai đồng bộ các giải pháp ngăn chặn ma túy từ sớm từ xa.
Việt Nam cũng đẩy mạnh hợp tác với các nước trong khu vực.
Việt Nam luôn nhất quán với quan điểm chung của ASEAN là không khoan nhượng với ma túy.
Kiên quyết không để trở thành địa bàn trung chuyển ma túy.
Và tiếp tục theo đuổi mục tiêu lâu dài hướng tới một cộng đồng ASEAN không ma túy.
Đồng thời chú trọng vào hợp tác quốc tế trong phòng chống ma túy.
Với trách nhiệm của một nước thành viên, Việt Nam đã tham gia tích cực, có trách nhiệm vào các hoạt động chung của khu vực.
Ngoài những nỗ lực trong nước, Việt Nam cũng đẩy mạnh hợp tác với các nước trong khu vực.
Việt Nam luôn nhất quán với quan điểm chung của ASEAN là không khoan nhượng với ma túy.
Kiên quyết không để trở thành địa bàn trung chuyển ma túy.
Và tiếp tục theo đuổi mục tiêu lâu dài.
Hướng tới một cộng đồng ASEAN không ma túy, cân bằng giữa giảm cung, giảm cầu, giảm tác hại.
Thông qua các biện pháp thực thi pháp luật và các giải pháp kinh tế xã hội.
Nhằm loại bỏ các nguyên nhân sâu xa dẫn đến tệ nạn ma túy.
Đồng thời, chú trọng vào hợp tác quốc tế trong phòng chống ma túy.
Theo Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc, ngăn chặn, đẩy lùi tội phạm ma túy trên toàn cầu.
Và hạn chế thấp nhất hậu quả mà nó để lại cho xã hội.
Đòi hỏi cần tiếp tục thể hiện một tinh thần hợp tác và chia sẻ trách nhiệm cao hơn nữa.
Để đạt được các mục tiêu yêu cầu đề ra, thời gian tới các quốc gia thành viên ASEAN.
Cần tập trung thực hiện một số giải pháp nhằm thúc đẩy và nâng cao hiệu quả hợp tác.
Trong đấu tranh phòng chống ma túy như tiếp tục duy trì và nâng cao hiệu quả.
Các cơ chế hợp tác hiện có như Hội nghị cấp bộ trưởng ASEAN về vấn đề ma túy.
Tổ công tác phòng chống ma túy qua đường hàng không, cảng biển.
Các nước tiếp tục tăng cường phối hợp hoạt động tác chiến xuyên quốc gia.
Triển khai các giải pháp kiểm soát và phòng chống thất thoát tiền chất.
Triệt phá các cơ sở sản xuất ma túy, tăng cường triển khai trạm kiểm soát ma túy.
Tại các tuyến trọng điểm, hỗ trợ kỹ thuật, nâng cao năng lực cho lực lượng thực thi pháp luật.
Tăng cường và mở rộng hoạt động các văn phòng liên lạc qua biên giới BNO.
Ở cấp độ quốc gia, các bên cần chủ động nâng cao chất lượng trao đổi thông tin.
Qua cơ quan đầu mối, chia sẻ kinh nghiệm trong công tác phòng chống ma túy.
Triển khai các đợt cao điểm tuyên truyền, tấn công trấn áp tội phạm ma túy trên tuyến biên giới.
Tiến hành điều tra chung đối với các vụ án liên quan đến tội phạm về ma túy xuyên quốc gia.
Và phối hợp bắt giữ các đối tượng phạm tội về ma túy ở nước này, lẩn trốn ở nước kia.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc nhấn mạnh, các nước ASEAN cần tăng cường hợp tác.
Với các nước đối tác, đối thoại của ASEAN trong lĩnh vực nâng cao năng lực cho lực lượng hành pháp.
Và hỗ trợ trang thiết bị, phương tiện kỹ thuật phục vụ công tác phòng chống ma túy.
Trước đó vào chiều qua, tại thủ đô Viêng Chăn, Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào đã diễn ra hội đàm cấp thứ trưởng.
Giữa đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam do Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn và đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Lào.
Do Trung tướng Khăm Kình Phủ Lạ Mạ Ni Vông, Thứ trưởng Bộ Công an Lào làm trưởng đoàn.
Thay mặt đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc bày tỏ vui mừng được sang thăm.
Làm việc với Bộ Công an Lào nhân dịp tham dự hội nghị cấp bộ trưởng ASEAN về vấn đề ma túy lần thứ 8.
Tại thủ đô Viêng Chăn, Lào.
Chuyển lời chào trân trọng, lời chúc sức khỏe của Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bộ trưởng Bộ Công an Việt Nam tới Đại tướng Vi Lay Lạ Kham Phong, Phó Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Bộ Công an Lào.
Tại hội đàm, hai đồng chí thứ trưởng cùng thống nhất đánh giá công tác đảm bảo an ninh trật tự của mỗi nước.
Và phối hợp giữa hai bộ công an trong đấu tranh phòng chống các loại tội phạm xuyên quốc gia.
Nhất là tội phạm về ma túy, tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Theo đó, Bộ Công an Lào đã đạt được những kết quả tích cực theo chương trình nghị sự quốc gia về phòng chống ma túy.
Được Đảng, Chính phủ Lào đánh giá cao và đã được báo cáo tại Quốc hội Lào.
Đạt được kết quả này, phía Lào ghi nhận sự giúp đỡ, phối hợp chặt chẽ của Bộ Công an Việt Nam rất hiệu quả, thiết thực.
Hợp tác về an ninh trật tự vẫn tiếp tục là trụ cột quan trọng trong tổng thể quan hệ hữu nghị vĩ đại, truyền thống đặc biệt Việt Nam Lào.
Về phương hướng hợp tác trong thời gian tới, hai bên khẳng định tiếp tục duy trì tiếp xúc lãnh đạo các cấp giữa hai bộ.
Phối hợp xử lý vụ việc phát sinh nhanh chóng, kịp thời, không để các thế lực thù địch, các loại tội phạm hoạt động gây phương hại đến an ninh trật tự hai nước.
Thực hiện nghiêm túc các nội dung mà hai bộ đã ký kết, tiếp tục chia sẻ thông tin, phối hợp chặt chẽ, tăng cường hợp tác.
Bảo đảm ổn định chính trị, an ninh trật tự xã hội ở mỗi nước, hoạt động tội phạm xuyên quốc gia, nhất là ma túy, mua bán người.
Phối hợp đấu tranh ngăn chặn, không để cho các tổ chức cá nhân bên thứ ba sử dụng lãnh thổ của nước này để gây phương hại đến lợi ích, an ninh và sự ổn định của nước kia.
Đẩy nhanh tiến độ triển khai thực hiện thỏa thuận cấp cao về vấn đề biên giới, tăng cường phối hợp tuần tra kiểm soát.
Ngăn chặn các hoạt động xuất nhập cảnh trái phép qua biên giới Việt Nam Lào, nhất là các đường tiểu ngạch.
Thực hiện có hiệu quả các điều ước, thỏa thuận quốc tế mà hai bên cùng là thành viên, xúc tiến đàm phán.
Tiến tới ký kết các văn bản pháp lý giữa Việt Nam Lào, phối hợp chặt chẽ, bảo đảm tuyệt đối an ninh an toàn.
Các chuyến thăm và làm việc của lãnh đạo cấp cao hai đảng, hai nhà nước, bảo đảm an ninh tổ chức các sự kiện quan trọng của hai nước.
Bảo vệ công trình dự án trọng điểm Việt Nam Lào, triển khai hiệu quả, thúc đẩy các dự án hợp tác giữa Bộ Công an hai nước.
Sáng nay, Công an thành phố Hà Nội tổ chức ra quân phát động toàn dân tham gia phát hiện, cung cấp thông tin.
Phản ánh các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an và Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Trần Sĩ Thanh dự và chỉ đạo buổi lễ.
Công an thành phố Hà Nội đề nghị người dân khi phát hiện các hành vi vi phạm có thể ghi nhận bằng hình ảnh, clip.
Phản ánh trực tiếp qua số điện thoại đường dây nóng hoặc tài khoản Zalo Phòng Cảnh sát Giao thông Hà Nội.
Khi phản ánh, người dân cần cung cấp thông tin cá nhân, tên, tuổi, số căn cước công dân, địa chỉ, số điện thoại liên hệ.
Để xác định tính chính danh và thông tin phản hồi kết quả xử lý.
Phát biểu tại buổi lễ, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long đánh giá cao sự quan tâm của thành phố Hà Nội đến công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Thứ trưởng cho rằng nếu tranh thủ được tay mắt của nhân dân thì chính người dân sẽ là chủ thể, trung tâm, động lực, nguồn lực, góp phần kiềm chế, giảm thiểu tai nạn giao thông.
Việc triển khai phát động toàn dân tham gia phát hiện, cung cấp thông tin các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông là bước đi rất đúng của chính phủ về việc đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Long đề nghị Công an thành phố Hà Nội sau 6 tháng triển khai phải sơ kết đánh giá lại hiệu quả thực hiện phong trào.
Trên cơ sở đó, nhân rộng mô hình cách làm hay của Hà Nội đối với toàn quốc để làm sao hạn chế dần các vi phạm giao thông.
Đặc biệt là các vi phạm là nguyên nhân gây ra những vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng và đặc biệt nghiêm trọng.